Một bình luận phê phán báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết.
Lợi dụng quyền tự do biểu đạt sẽ dẫn tới phản văn hóa.
Thời gian qua, hiện tượng một số cá nhân với danh nghĩa tự do sáng tạo, tự do biểu đạt.
Mà có biểu hiện xúc phạm tôn giáo, tín ngưỡng hay phân biệt vùng miền, sắc tộc.
Có biểu hiện ngày một nhiều hơn.
Hiện tượng này không chỉ gây bức xúc trong dư luận.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ gây mâu thuẫn, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Không thể phủ nhận nhiều tác phẩm văn hóa phẩm lớn về đề tài tôn giáo tín ngưỡng.
Mang giá trị nghệ thuật, đáp ứng nhu cầu thưởng thức của công chúng.
Và còn là sợi dây gắn kết chặt chẽ giữa đời sống tôn giáo và thế tục.
Chính vì vậy, hiện tượng cẩu thả, thiếu hiểu biết và lợi dụng quyền tự do biểu đạt.
Tư duy sáng tạo trong văn học nghệ thuật để xúc phạm, báng bổ tín ngưỡng tôn giáo.
Cần phải bị xử lý nghiêm minh.
Hôm nay 14 tháng 11, dự kiến Quốc hội sẽ thảo luận về cơ chế đặc thù cho thành phố Hồ Chí Minh.
Dù đã là đầu tàu kinh tế của cả nước, nhưng nhiều thách thức mới đang khiến.
Kinh tế thành phố bị chững lại, cần cơ chế đặc thù để tạo bước đột phá.
Cơ chế đặc thù cho thành phố Hồ Chí Minh để thực sự là đầu tàu kinh tế của cả nước.
Bài viết được đăng trên báo Lao Động.
Tại buổi gặp gỡ báo chí mới đây, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong cho rằng.
Hiện nay thành phố đang có những thách thức làm ảnh hưởng đến quy mô kinh tế thành phố.
Nếu không sớm giải quyết những thách thức đó thì về lâu dài sẽ làm cho quy mô kinh tế thành phố nhỏ lại.
Và khi đó thì tỷ lệ đóng góp cho ngân sách trung ương sẽ giảm đi.
Nhiều chuyên gia, nhà kinh tế cũng chỉ ra vấn đề ngập nước, kẹt xe hàng năm.
Gây thiệt hại cho nền kinh tế thành phố Hồ Chí Minh hàng tỷ đô la Mỹ.
Mặc dù nhu cầu tổng vốn đầu tư rất lớn.
Song vấn đề khó khăn nhất của thành phố hiện nay là vấn đề cân đối về nguồn vốn đầu tư.
Thách thức đặt ra là vậy, song tỷ lệ phân chia ngân sách giữa Trung ương và Thành phố Hồ Chí Minh trong những năm qua lại liên tục bị cắt giảm.
Hạn chế rút tiền từ thẻ tín dụng là nhan đề bài viết trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Giới hạn số tiền mặt rút ra mỗi ngày, mở rộng đối tượng dùng thẻ tín dụng là một số điểm mới.
Đang được Ngân hàng Nhà nước đưa ra trong dự thảo thông tư sửa đổi, bổ sung thông tư số 19/2016 TT-NHNN.
Quy định về hoạt động thẻ ngân hàng và dự kiến áp dụng từ đầu năm 2019.
Theo dự thảo.
Một thẻ tín dụng chi tiêu ở nước ngoài chỉ được rút tiền mặt ngoại tệ tối đa là 30 triệu đồng trong một ngày.
Quy định này nhằm hạn chế việc sử dụng ngoại tệ được rút từ thẻ và chi tiêu không đúng mục đích được phép.
Theo pháp luật ngoại hối.
Hoàn toàn đồng ý với việc đưa ra hạn mức trên, các chuyên gia tài chính nhận định.
Với Việt Nam có đặc thù khác là nguy cơ chảy máu ngoại tệ.
Nên việc siết rút tiền mặt ở nước ngoài là hoàn toàn hợp lý.
Tiếp tục loạt bài tan nát rừng phòng hộ trên trang 18 báo Tuổi Trẻ có bài.
Tận diệt Pơ mu.
Có lẽ cơn sốt Pơ mu đã lên đến đỉnh điểm.
Không chỉ cây non có đường kính dưới 20 cm bị đốn hạ.
Mà cả gốc rễ pơ mu cổ thụ cũng đang bị đào bới.
Ông Vũ Trọng Huân, hạt trưởng hạt kiểm lâm Trạm Tấu.
Thừa nhận có tình trạng vận chuyển khai thác trái phép gỗ pơ mu.
Trong 9 tháng đầu năm đã xử phạt hành chính 41 vụ vận chuyển, cất giữ lâm sản trái phép.
Tổng khối lượng lâm sản tịch thu là trên 10,5 mét khối.
Riêng gỗ pơ mu là trên 8 mét khối.
Hiện diện tích đất có rừng của huyện Trạm Tấu là 45.560,5 ha.
Ha, trong đó rừng phòng hộ là 32.995.
Theo dự báo của Viện Nghiên cứu Thương mại, giai đoạn 2016.
Việt Nam được đánh giá là một trong 30 thị trường bán lẻ hấp dẫn nhất trên thế giới.
Tuy nhiên, miếng bánh thị phần bán lẻ, đặc biệt là kênh phân phối hiện đại.
Siêu thị, cửa hàng tiện lợi, trung tâm thương mại đang dần rơi vào tay các doanh nghiệp nước ngoài.
Đây là nội dung được đề cập đến qua bài viết.
Siêu thị nội mất dần năng lực cạnh tranh được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Theo Tổng Giám đốc một doanh nghiệp sản xuất thực phẩm hàng đầu Việt Nam nhận xét.
Các doanh nghiệp bán lẻ trong nước nói chung đang mất dần sức cạnh tranh.
Siêu thị của các doanh nghiệp Việt đang tỏ ra thất thế trước hệ thống siêu thị có vốn ngoại.
Trong bối cảnh khối ngoại đang tiến về phía trước, tập trung để phát triển mạnh các siêu thị.
Đại siêu thị, trung tâm thương mại thông qua việc đầu tư mới và thực hiện các thương vụ M&A.
Thì các doanh nghiệp trong nước chỉ chạy vòng ngoài để phát triển các cửa hàng tiện lợi.
Còn trên báo Hà Nội mới hôm nay có bài viết Phát triển Internet phải bảo đảm an ninh, an toàn.
Việt Nam là một trong những quốc gia có tốc độ phát triển và ứng dụng Internet cao nhất thế giới.
Song bên cạnh những lợi ích tích cực, nhiều vấn đề phức tạp cũng đã nảy sinh, gây ra những hậu quả khôn lường.
Thảo luận tại tổ về dự án luật an ninh mạng chiều ngày 13 tháng 11.
Các đại biểu Quốc hội đã đóng góp nhiều ý kiến nhằm hoàn thiện dự luật.
Khẳng định phải bảo đảm an ninh an toàn khi phát triển Internet. Thảo luận tại tổ, đa số đại biểu tán thành việc cần thiết phải ban hành luật an ninh mạng.
Song nhiều đại biểu cũng bày tỏ băn khoăn xung quanh dự án luật quan trọng này.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình nhân dân.